Hơn 2 năm nay, bãi rác thải nằm trên địa bàn xóm 11 và 12 xã Quỳnh Thanh.
Giáp với xã Quỳnh Thạch, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An đã xảy ra tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng.
Khiến cuộc sống của hàng trăm hộ dân sống xung quanh bị đảo lộn và vô cùng bức xúc.
Bãi rác thải này là địa điểm tập kết rác chính của người dân xã Quỳnh Thanh.
Với nhiều loại rác thải sinh hoạt tràn lan khiến mùi hôi thối bốc lên nồng nặc. Tôi làm đây nói chung làm ở đây là làm lâu năm rồi, làm xuống đây làm.
Bãi rác đi là 2 năm đi là đụt kinh khủng mà đổ mà mùi kiểu nồng nặc lắm, mà các bà đi làm thậm chí nhiều khi xuống nó làm được phải về thế khỏi đụt tu bù luôn. Mà thậm chí là chủ máy ở đây á là chuộng thuê người chuộng đi bơm nước.
Rồi để cho nó tan, để cho công nhân làm mà nó cảm thấy được ít bữa thôi.
Là coi như phải họ khô là họ lại đút, đút lên là mùi kinh khủng, không làm được, ô nhiễm lắm.
Như thế này thì tôi là một người dân xin yêu cầu các cấp, nhất là ở bên môi trường.
Đề nghị đến để xem và giải quyết càng nhanh càng tốt để bảo đảm sức khỏe cho con người hiện nay.
Tình trạng ô nhiễm này đã làm ảnh hưởng.
Đến hàng trăm hộ dân nơi đây, đặc biệt lượng rác quá lớn tràn xuống cả kênh mương nước thủy lợi.
Gây tắc nguồn nước và tràn ra đồng ruộng xung quanh.
Đáng nói hơn, một số người dân lại châm lửa đốt gây nên cảnh ô nhiễm càng nghiêm trọng.
Khói nghi ngút bốc lên bao phủ cả một vùng.
Hiện nay thì cái phương án để xử lý để tránh ô nhiễm môi trường ở tại khu vực này thì.
Đảng ủy chính quyền cũng đã thống nhất phương án cùng với bên công ty thu gom rác thải.
Như vậy là xã trích một phần ngân sách.
Để cho công ty vận chuyển số rác đi ra ngoài địa bàn huyện để xử lý tại các nhà máy ở Nghĩa Đàn và ở Vinh.
Cái hướng trong tương lai thì nếu một thời gian trong tuần tới đây thì cái việc xử lý đó sẽ xong.
Quỳnh Thanh là địa phương có hơn 16 dân, lượng rác thải sinh hoạt của người dân là rất lớn.
Nếu như không có phương án xử lý kịp thời.
Thì tình trạng ô nhiễm tại bãi rác xã Quỳnh Thanh sẽ còn tiếp tục diễn ra.
Và hàng trăm hộ dân ở xung quanh vẫn phải sống trong cảnh ô nhiễm trầm trọng.